hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Cách ly tập trung còn 7 ngày. Xin kính chào quý vị, chào mừng quý vị đã đến với bản tin COVID-19 trên kênh Sức khỏe Đời Sống. Như thường lệ, chúng tôi sẽ mang đến những tin tức mới nhất về.
Tình hình dịch bệnh tại các điểm nóng.
tính từ mười sáu h ngày mười tám tháng mười một đến mười sáu h ngày mười chín tháng mười một
Y tế về tình hình chống dịch COVID-19 tại Việt Nam ngày 19 tháng 11 năm 2021. 1. Tình hình dịch COVID-19. Thông tin các ca nhiễm mới. Tính từ 16 h ngày 18 tháng 11 đến 16 h ngày 19 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 9.625 ca nhiễm mới.
Trong đó 8 ca nhập cảnh và 9.617 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 592 ca so với ngày trước đó.
Tại 57 tỉnh thành phố, có 4.995 ca trong cộng đồng.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Thành phố Hồ Chí Minh một ba trăm ba mươi chín.
bình dương sáu trăm sáu mươi một
Tây Ninh 599.
Đồng Nai.
Hà Nội.
Thái Nguyên bốn.
Cao Bằng bốn.
Bắc Cạn.
Một, Hải Phòng một.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Thành phố Hồ Chí Minh giảm hai trăm bảy mươi.
Tiền Giang giảm hai trăm bốn mươi.
Hà Giang giảm một trăm năm mươi.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Cần Thơ tăng 117.
Cà Mau tăng 112.
bạc liêu tăng một trăm mười một
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua.
9.218 ca một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1 075 094 ca nhiễm.
Đứng thứ 37 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 150 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân cứ 1 triệu người có 10.909 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 070 011 ca, trong đó có tám trăm.
80.747 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có hai tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Yên Bái, Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
thành phố hồ chí minh